Tốt nhất. Thế nhưng qua phóng sự vừa rồi, quý vị có thể thấy hiện nay người dân đã có thể được chữa bệnh bằng các kỹ thuật hiện đại nhất ngay tại địa phương mình.
Và đây cũng là một trong những giải pháp quan trọng giúp giảm tải cho các bệnh viện tuyến trung ương.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, sau 5 năm thực hiện, hơn 85% bệnh viện vệ tinh đã giảm tỷ lệ chuyển tuyến.
Năm 2013, Bộ Y tế bắt đầu triển khai thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh với mục tiêu hình thành và phát triển mạng lưới các bệnh viện.
Vệ tinh ở các chuyên khoa hiện tại đang quá tải trầm trọng.
Sau 5 năm thực hiện, đến nay trên cả nước đã có 23 bệnh viện hạt nhân và 138 bệnh viện vệ tinh đã được hình thành.
Giúp tỷ lệ chuyển tuyến với 10 chuyên khoa là ung bướu, ngoại chấn thương, tim mạch, sản, nhi, nội tiết, thần kinh, huyết học lâm sàng, hồi sức cấp cứu và chống độc lên các bệnh viện trung ương chỉ còn 5%.
Thậm chí một số nơi như Bắc Ninh, Quảng Ninh và Phú Thọ.
Chỉ còn khoảng 1%. Khi mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh ý, thì là bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện trung ương ấy, thì để thực hiện được các gói kỹ thuật thì bao giờ cũng phải.
Có cái chương trình đào tạo, xây dựng cái đề án đi đào tạo thì bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đã cử các cán bộ theo kíp đi đào tạo tại các bệnh viện hạt nhân đó. Tùy những cái kỹ thuật mà có thể đào tạo thời gian, có kỹ thuật ngắn thì là trong vòng 3 đến 6 tháng, còn những kỹ thuật dài thì có thể đào tạo 1 năm, 2 năm. Chính vì vậy mà trong quá trình làm ấy thì về cơ bản chúng tôi theo dõi là nó làm tương đối mà tất cả những cái trường hợp đều rất là tốt đẹp.
Chưa có một trường hợp nào xảy ra những cái tai biến đáng tiếc và nhân dân thì thấy rằng là rất là tin tưởng.
Nhờ có dự án bệnh viện vệ tinh đã thực hiện được rất nhiều các kỹ thuật chuyên sâu.
Về phẫu thuật thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã thực hiện được các phẫu thuật rất đặc biệt trong ung thư.
Ví dụ như là phẫu thuật cắt khối tá tụy.
Phẫu thuật cắt gan, phẫu thuật cắt phổi, phẫu thuật cắt đại tràng do ung thư và rất nhiều các kỹ thuật khác.
Không chỉ dừng lại ở phát triển các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tỉnh.
Mà bệnh viện vệ tinh còn được thực hiện ở nhiều bệnh viện tuyến huyện như Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu.
Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương, Lào Cai, Bệnh viện Trung tâm Y tế huyện Tam Đường.
Bệnh viện vệ tinh không chỉ là những bệnh viện công lập.
Mà còn ở các bệnh viện ngoài công lập. Cái số lượng đội ngũ các thầy thuốc chuyên ngành ung bướu được đào tạo mỗi một.
Năm chúng tôi mở tối thiểu từ 10 đến 20 lớp tập huấn từ cơ bản đến nâng cao cho các tuyến.
Bao gồm tổ chức cả ở bệnh viện K và cả cái tuyến cơ sở mà bệnh viện K chuyển giao.
Và nhiều kỹ thuật.
Tiên tiến thì cũng đã được chuyển giao tại tuyến tỉnh.
Chính vì vậy, nhiều tuyến tỉnh, ví dụ Phú Thọ.
Trước đây khi mà chưa có đề án bệnh viện vệ tinh.
Thì cái lượng chuyển tuyến lên tới 900.
Tức là cứ 100 người thì ở đây phải chuyển tuyến tới 900 người.
Tới nay thì ngược lại.
Cái tỷ lệ mà họ giữ lại điều trị.
Đây là một cái chủ trương rất là đúng.
Bản thân các bệnh viện tuyến trên.
Thì cũng có cử các cái nhân lực đi xuống các cái cơ sở vệ tinh của mình.
Thì chắc chắn là bởi vì người dân ở những cái khu vực đó sẽ tiếp cận được thay bằng.
Là đi lên các bệnh viện trung ương ở tuyến trên.
Thì được tiếp cận với những cái cơ sở mà cũng là thương hiệu của các bệnh viện đó.
Thế nhưng mà là ở tuyến dưới.
Và thứ hai nữa là ngay kể cả những cái bệnh viện này.
Là vẫn có những cái hỗ trợ.
Rất là tích cực đối với một số các bệnh viện ở tuyến tỉnh.
Thì tôi nghĩ là người dân được tiếp cận nhiều hơn.
Cho nên là đây là một trong những chủ trương rất là đúng.
Và nó tăng cường cái việc tiếp cận cho người dân.
Đến những cái cơ sở có chất lượng ngay ở gần nơi họ sinh sống.
Trước thực trạng quá tải bệnh viện.
Nhiều năm nay, chính phủ và ngành y tế đã thực hiện một loạt các biện pháp.
Như thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh.
Đề án 1816 là hướng về cơ sở.
Giảm quá tải bệnh viện.
Người dân ở nhiều địa phương trên cả nước đã được thụ hưởng.
Các kỹ thuật cao trong chăm sóc sức khỏe ngay tại quê hương mình.
theo phương hướng hoạt động của đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Các bệnh viện tham gia sẽ tiếp tục được bổ sung trang thiết bị.
Cử nhân lực đi đào tạo, tiếp nhận kỹ thuật chuyên sâu.
Hiện ở nhiều tỉnh thành, bệnh viện vệ tinh đã hoạt động rất hiệu quả.
Bảo đảm thực hiện đúng tiến độ dự án đã đề ra.
Bệnh nhân 33 tuổi này.
Vừa cắt mổ khối tá tụy tại trung tâm ung bướu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, gia đình bệnh nhân đã có suy nghĩ phải về Hà Nội.
Điều trị tại bệnh viện K.
Nhưng qua sự tư vấn của các y bác sĩ.
Bệnh nhân đã quyết định điều trị ngay tại địa phương.
Bệnh viện tuyến tỉnh thì ở đây cái.
Cái điều kiện và trang thiết bị ở đây thì nó cũng không kém gì những cái.
Những bệnh viện lớn ở trung ương, tôi nghĩ là như vậy.
Với lại điều trị ở đây tôi thấy thì cái.
Khi mà cái trang thiết bị này.
Cái cơ sở vật chất ở cái bệnh viện Việt Trì này nó cũng rất là tốt.
Thì tôi thấy nó sẽ thoải mái hơn là nhiều.
Rất là nhiều.
Ví dụ về dưới kia thì tôi có thể là chen chúc.
Là rất là những cái để mà điều trị của bệnh mình.
Tại sao cứ phải kéo về đấy?
Trong khi đó thì bản thân tôi nghĩ như vậy.
Tại sao lại cứ phải về Hà Nội?
Bởi vì đấy là những nơi nó đông, tập trung chen chúc quá.
Mà tại sao ở những nơi như thế này?
Người ta cũng có thể điều trị được bệnh của mình.
Tại sao mình cũng không đến?
Đấy là tôi theo tôi nghĩ, riêng bản thân tôi nghĩ là.
đấy tâm lý của những người thôi
Nhưng mà tôi thì tôi vẫn chọn là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Được biết, kỹ thuật cắt khối tá tụy.
Là một trong những kỹ thuật ngoại khoa.
Trong chuyên ngành ung thư khá phức tạp.
Và không phải bệnh viện tuyến tỉnh nào.
Cũng có thể thực hiện được.
Đây là một trong những kỹ thuật.
Mà các y bác sĩ của bệnh viện K.
Đã đào tạo chuyên sâu cho các y bác sĩ.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Theo đề án bệnh viện vệ tinh.
Sau khi chúng tôi cử những bác sĩ.
Đi để mà tiếp nhận những cái gói đào tạo kỹ thuật.
Tại bệnh viện Vệ Tinh.
Và cũng được các bác sĩ và các thầy.
Từ bệnh viện K về đây trực tiếp.
Để chuyển giao kỹ thuật.
Thì chúng tôi đã triển khai được.
Rất nhiều những kỹ thuật chuyên sâu.
Trong đó về mặt ngoại khoa ung thư.
Các kỹ thuật cắt khối tá tụy.
Là một trong những cái gói kỹ thuật.
Mà chúng tôi đã được chuyển giao.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng được.
Nhận chuyển giao các gói kỹ thuật khác.
Ví dụ như phẫu thuật ung thư dạ dày.
Phẫu thuật ung thư đại trực tràng.
Phẫu thuật ung thư gan.
Về mặt nội khoa ung thư thì.
Chúng tôi cũng cử các bác sĩ.
Để tiếp nhận các cái gói kỹ thuật.
Ví dụ như điều trị về nội khoa.
Ung thư tiêu hóa.
Điều nội khoa ung thư vú phụ khoa.
Điều trị nội khoa ung thư phổi.
Lồng ngực, vân vân.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia y tế.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Là một trong những ví dụ điển hình.
Cho thấy hiệu quả của đề án bệnh viện vệ tinh.
Trong 5 năm qua.
Đã có hơn 200 kỹ thuật khó.
Thuộc 5 chuyên khoa gồm ung bướu.
Ngoại chấn thương, tim mạch, sản nhi.
Được 18 bệnh viện hạt nhân.
Chuyển giao cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Có rất nhiều kỹ thuật.
Mà bệnh viện hạt nhân.
Đã chuyển giao cho bệnh viện vệ tinh.
Và cụ thể là ở trung tâm Uung Biếu.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Thì nhờ có dự án bệnh viện vệ tinh.
Đã thực hiện được rất nhiều các kỹ thuật.
Chuyên sâu về phẫu thuật.
Thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Đã thực hiện được các.
Phẫu thuật rất đặc biệt trong ung thư.
Ví dụ như là phẫu thuật cắt khối tá tụy.
Phẫu thuật cắt gan.
Phẫu thuật cắt phổi.
Phẫu thuật cắt đại tràng do ung thư.
Và rất nhiều các kỹ thuật khác.
Về xạ trị thì chúng tôi đã thực hiện được.
Các kỹ thuật xạ trị chuyên sâu.
Ví dụ như xạ trị điều biến liều.
Hay các cái kỹ thuật xạ trị thường quy khác.
Cũng đã thực hiện được.
Đồng bộ về hóa trị.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện được.
Các cái phác đồ điều trị hóa chất.
Giống như ở bệnh viện K.
Đề án nhân văn là cụm từ được Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Kim Tiến nhấn mạnh nhiều lần.
Khi phát biểu tại hội nghị sơ kết.
5 năm thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh.
Năm 2013 đến năm 2018.
Và kế hoạch 2018 đến năm 2020.
Vừa được Bộ Y tế tổ chức vào tháng 11 vừa qua.
Và qua những hình ảnh vừa rồi.
Có thể thấy được hiệu quả của đề án này.
Trong việc nâng cao hiệu quả điều trị cho người bệnh.
Và tôi nghĩ qua chính những ví dụ điển hình.
Mà chúng tôi nhắc đến trong những phóng sự vừa rồi.
Có thể thấy hiệu quả của đề án này.
Là một trong những bước tiến đáng phấn khởi.
Và không thể phủ nhận.
Nó là thành tựu của ngành y tế trong năm 2000.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe.
Và Cuộc Sống tuần này đã kết thúc.